Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân. Trong chương trình hôm nay, như thường lệ, mục điểm đơn thư sẽ mở đầu cho chương trình. Tiếp theo là mục bạn hỏi luật sư trả lời, phần còn lại sẽ là mục ống kính công dân. Trong tiểu mục
Chúng tôi xin tiếp nhận các clip mà khán giả gửi về hộp thư truyền hình nhân dân để phản ánh những bức xúc của nhân dân qua hình ảnh mà người dân trực tiếp ghi hình.
Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip kiểm tra và có phản hồi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc thông tin nóng qua số điện thoại.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 30 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Đặng Hoàng Anh, Nguyễn Thị Phiến, Đinh Thị Chính, Hoàng Nghĩa Nam, Vũ Danh Vĩnh ở thành phố Hà Nội, Nguyễn Bích Thủy, Nguyễn Văn Dũng.
Ở tỉnh Bắc Giang, Lê Văn Thanh, tỉnh Lai Châu, Lê Văn Điệp, tỉnh Hà Nam, Lương Công Phượng, tỉnh Hải Dương có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Lò Văn Phanh, tỉnh Lai Châu có đơn khiếu nại về bản án.
Khán giả Nguyễn Thị Xìu, tỉnh Thái Nguyên, Nguyễn Thanh Hương ở thành phố Hà Nội, Phan Văn Dũng ở thành phố Hồ Chí Minh có đơn tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Nguyễn Thị Hòa, tỉnh Quảng Nam, Phạm Thế Ân, tỉnh Thanh Hóa có đơn hỏi về chế độ chính sách.
Trong tuần đã có 6 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Thanh tra tỉnh Bắc Giang, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn, Thanh tra Sở Xây dựng thành phố Hà Nội, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hải Phòng, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay chúng tôi xin mời quý khán giả cùng gặp lại luật sư Nguyễn Hồng Vân.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Nguyễn Hồng Vân, cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Chào Diệp Vân, chào quý khán giả.
Thưa luật sư Nguyễn Hồng Vân, doanh nghiệp tư nhân Toàn Hằng có trụ sở tại tỉnh Đắk Nông.
Đang xin chủ trương đầu tư nhà máy bảo quản và chế biến nông sản công suất 1.200 tấn sản phẩm một năm.
Doanh nghiệp hỏi, ngành nghề bảo quản và chế biến nông sản có thuộc dự án đầu tư có nguy cơ tác động xấu đến môi trường.
Theo quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường hay không.
Căn cứ văn bản nào, hồ sơ xin chủ trương của doanh nghiệp có phải lấy ý kiến hoặc thẩm định công nghệ hay không?
Hiện nay pháp luật về bảo vệ môi trường chưa có quy định cụ thể để phân loại, xếp loại các dự án có nguy cơ tác động xấu đến môi trường.
Việc xem xét tác động của dự án đầu tư đến môi trường và ngược lại được thực hiện.
Thông qua các công tác thẩm định báo cáo, đánh giá tác động môi trường của các dự án.
Đối tượng phải thực hiện đánh giá tác động môi trường quy định tại khoản 1 điều 18 Luật Bảo vệ môi trường năm 2015.
Và được cụ thể hóa tại khoản 1 điều 12 Nghị định số 18 ngày 14 tháng 2 năm 2015 của Chính phủ quy định.
Về quy hoạch bảo vệ môi trường, đánh giá môi trường, chiến lược đánh giá tác động môi trường và kế hoạch bảo vệ môi trường.
Việc thẩm định công nghệ của dự án đầu tư không thuộc chức.
Năng, nhiệm vụ, phạm vi quản lý của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Ông Cao Phong ở tỉnh Cao Bằng hỏi, các công trình thi công xây dựng cầu đường trên địa bàn tỉnh.
Có thi công nền đường, nền nhà là đá và tận dụng vật liệu đó để xây dựng công trình đang thi công.
Một phần còn lại bán ra thị trường.
Vậy đất đá thải các công trình thi công đường trên địa bàn tỉnh khi bán cho các tổ chức cá nhân có bị thuế?
Có bị tính thuế và phí tài nguyên hay không?
Nếu có thì tỉnh có chính sách nào để thu nguồn này?
Theo quy định tại khoản 2 điều 64 Luật Khoáng sản năm 2000.
Thì việc khai thác đá làm vật liệu xây dựng thông thường trong diện tích xây dựng dự án xây dựng công trình cầu đường.
Phải đăng ký khu vực, công suất, khối lượng, phương pháp, thiết bị và kế hoạch khai thác.
Tại Ủy ban nhân dân cấp tỉnh và chỉ được phục vụ cho công trình đó.
Không được bán, vận chuyển ra ngoài phục vụ công trình khác.
Các hành vi khai thác đá làm vật liệu xây dựng thông thường trong diện tích thực hiện dự án đầu tư xây dựng.
Mà không được sự chấp
Thuận của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh hoặc Ủy ban nhân dân cấp tỉnh chấp thuận cho phép đăng ký khai thác.
Phục vụ xây dựng công trình đó nhưng bán ra ngoài để phục vụ xây dựng công trình khác.
Là hoạt động khai thác khoáng sản trái phép.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Panthera Tp Hcm nhận chuyển nhượng cổ phần của một nhóm cá nhân.
Để sở hữu toàn bộ số cổ phần mà các cá nhân đó đang nắm giữ tại công ty cổ phần Pantera Bến Lức.
Giá trị hợp đồng khoảng 40 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Pantera hỏi, giao dịch trên thanh toán bằng hình thức tiền mặt.
Thì có đúng với quy định tại thông tư 09 của Bộ Tài chính hay không? Căn cứ quy định tại điều 1 và điều 2 thông tư số 09 ngày 29 tháng 1 năm 2015 của Bộ Tài chính hướng dẫn giao dịch tài chính của doanh nghiệp theo quy định tại điều 6 Nghị định số 222 ngày 31 tháng 12 năm 2013 của Chính phủ về thanh toán tiền mặt, thì việc công ty.
Nhiệm hữu hạn Pantera thanh toán số tiền mua cổ phần cho các cá nhân đang nắm giữ tại công ty cổ phần Pantera Bến Lức.
Thuộc phạm vi điều chỉnh của thông tư 09 Bộ Tài chính.
Do đó, công ty trách nhiệm Pantera không được sử dụng tiền mặt khi thanh toán để mua số cổ phần trên.
Vâng, xin cảm ơn luật sư.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, chương trình hộp thư truyền hình nhân dân.
Nhận được nhiều clip của khán giả bạn xem truyền hình đã ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, tổ biên tập hộp thư truyền hình nhân dân.
Đã phát một số clip mà khán giả gửi về, đồng thời trình ban giám đốc truyền hình nhân dân.
Có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây, mời quý vị và các bạn xem nội dung chi tiết.
Bãi rác này nằm giữa địa giới hai xã Quảng Chính và xã Quảng Trung, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa. Bây giờ cái rác bọn em ở xung quanh đây nó bị ô nhiễm quá nhiều đi, ruồi muỗi, thứ nhất là ruồi muỗi, thứ hai nữa là mỗi khi mà người ta đổ rác thải lên là cái mùi của những cái nhà hàng các thứ nó mang lên là cái mùi bọn em không có thể ngửi được mà ruồi muỗi nhiều. Bây giờ chứ trông làm sao mà cái bãi rác thải.
Thanh lý được để cho bọn em ở xung quanh nó khỏi bị ô nhiễm. Bây giờ ruồi muỗi nó quá nhiều đi, một loại thuốc ruồi 70.000 mà bọn em chỉ xịt được có trong.
Vòng 2 ngày là lại hết, bắt đầu ở đâu nó lại kéo đến rất chi là nhiều ruồi muỗi. Mà và nó như thế là hàng bầy ong nó bâu đến rất chi là nhiều chứ không phải là ít.
Đây là những hình ảnh của một hộ dân cách bãi rác đó 1 km.
Ngoài mùi hôi thối bốc lên thì ruồi là nỗi ám ảnh của các hộ dân quanh đây.
Chỉ được có 2 ngày là hết một lọ thuốc ruồi, mà ruồi muỗi nhiều lắm, mà đang còn mới có viết được một cái đơn đang đề nghị 4-5 hộ ở đó là tập trung lại để viết một cái đơn để đưa lên đề nghị về để dẹp cái bãi rác chứ không có để là ô nhiễm giờ sinh.
Được biết bãi rác này được tập kết và đã tồn tại nhiều tháng qua.
Đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Quảng Xương xác minh và tìm hướng xử lý theo phản ánh trên của người dân.
Thời gian qua, tình hình mưa lũ đã làm ảnh hưởng nặng nề đến các tỉnh miền Trung, trong đó có Thừa Thiên Huế.
Sau cơn mưa lớn vào ngày 10 tháng 12, bờ biển tại huyện Phú Lộc bị sạt lở ăn sâu vào đất liền từ 5 đến 7 mét.
Nhiều năm nay.
3,3 km bờ kè này vốn đã bị sạt lở, hiện tình trạng càng nghiêm trọng hơn.
Sạt lở khiến biển lấn sát vào tỉnh lộ 21, nhiều nơi bờ biển chỉ cách đường khoảng 15 mét.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh Thừa Thiên Huế có 13 điểm sạt lở với chiều dài 30 km.
Làm ảnh hưởng đến hơn 1.000 hộ dân, một số nơi có nguy cơ tạo thành cửa biển mới.